Mở đầu bản tin là thông tin chúng tôi vừa cập nhật về việc giải cứu hai người khai thác vàng đã bị mắc kẹt tại hang Cột Cờ, thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, Hòa Bình. 12 giờ trưa ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã phát hiện một thi thể là.
Linh, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an Hòa Bình cho biết, nạn nhân vừa được tìm thấy là Trương Công Chánh, sinh năm 1992, quê tại Thanh Hóa.
Nạn nhân được tìm thấy trong tình trạng cởi trần, thi thể nằm sát vào vách hang.
Lực lượng cứu hộ phải đóng bè bằng tre mới vào được trong hang và đưa thi thể nạn nhân ra ngoài.
Như vậy, sau 7 ngày tìm kiếm tích cực, chạy đua với tử thần, lực lượng cứu hộ mới tìm thấy nạn nhân đầu tiên trong tình trạng không còn sự sống.
Việc tìm kiếm nạn nhân thứ hai vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ hai đối tượng trú tại tỉnh Hòa Bình.
Chú tại tỉnh Thái Bình đã có hành vi đó là trộm cắp ở nhiều tỉnh thành phố với giá trị tài sản trộm cắp được lên tới hàng chục tỷ đồng.
Lợi dụng đêm khuya vắng vẻ, các đối tượng đã đột nhập vào gia đình bà Hà Thị Soạn ở tổ 6 phố Tân Phú, phường Tân Dân, thành phố Việt Trì.
Sau đó cậy phá kết sắt lấy đi tiền và các tài sản có giá trị khác, tổng giá trị lên đến gần 100 triệu đồng.
Sau một thời gian đấu tranh, công an thành phố Việt Trì đã làm rõ các đối tượng gây ra vụ trộm cắp này là Nguyễn Quang Nguyên và Phạm Văn Cửu, cùng trú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Tại cơ quan công an, cả hai đối tượng khai nhận bằng các thủ đoạn tương tự, chúng đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp ở nhiều tỉnh thành như Tuyên Quang, Hà Tĩnh, Quảng Ninh, Ninh Bình và Phú Thọ, với giá trị tài sản trộm cắp lên đến hàng chục tỷ đồng.
Số tiền trộm cắp các đối tượng tiêu xài vào mục đích cá nhân và chơi cờ bạc.
Hiện cả hai đối tượng đã bị bắt tạm giam ở trại tạm giam công an tỉnh Ninh Bình và Quảng Ninh. Cơ quan công an tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến việc hai cựu tổng giám đốc của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là Lê Bạch Hồng và Nguyễn Huy Ban bị bắt do liên quan tới vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam, công ty cho thuê tài chính 2 ALC2 thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa có công văn gửi các cơ quan thông tấn báo chí liên quan đến vụ việc trên.
Quan điểm của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Là nghiêm túc chấp hành kết luận của cơ quan chức năng, xử lý nghiêm các tập thể cá nhân vi phạm.
Vụ việc xảy ra cách đây 10 năm và được Ủy ban Kiểm tra Trung ương, các tập thể cá nhân có liên quan đã bị xử lý theo quy định.
Các cơ quan chức năng hiện đang tập trung giải quyết vụ việc và thu hồi tài sản cho nhà nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ thông tin đầy đủ tới các cơ quan thông tấn báo chí khi có kết quả từ cơ quan có thẩm quyền.
Trong suốt thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam luôn được quản lý tốt dưới sự giám sát của Quốc hội, Chính phủ, được thanh tra kiểm toán định kỳ theo quy định của pháp luật.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng khẳng định trong bất cứ trường hợp nào thì quyền lợi của người tham gia bảo hiểm xã hội vẫn luôn được đảm bảo, không hề bị ảnh hưởng. Thưa quý vị, thông tư

bảo hiểm xã hội việt nam cũng khẳng định trong bất cứ trường hợp nào thì quyền lợi của quốc hội chính phủ được thanh tra kiểm toán định kỳ theo quyền lợi

Một văn bản thì phải ban hành như thế nào.
Nhưng nếu sai thì sao?
Nếu lỗi thì sao?
Thì cái luật này nó đang là một khoảng trống rất lớn.
Hiện nay chưa có.
Vậy thì tất cả nhân dân Việt Nam vẫn mong chờ.
Một cái sai.
Ban hành một quyết định hành chính cụ thể thì có thể bị kiện.
Nhưng mà sai ban hành một văn bản.
Quy phạm pháp luật.
Thì chúng ta chưa có một cái thủ tục kiện nào.
Giống như nước phương Tây.
Nhưng cũng không có một trách nhiệm nào.
Mà chúng ta biết rồi.
Văn bản pháp luật sai thì hậu quả lớn hơn rất nhiều.
So với một quyết định hành chính sau.
Có thể thấy rằng.
thông tư sáu hai nghìn mười bảy
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã gây ra rất nhiều khó khăn.
Cho các lãnh đạo của các công ty lữ hành.
Buộc họ phải bổ sung chứng chỉ.
Quy định này chưa phù hợp với thực tế.
Vì nhiều người đứng đầu công ty lữ hành.
Tuy không đáp ứng được yêu cầu.
Về bằng cấp.
Nhưng họ đã có rất nhiều thâm niên.
Trong việc điều hành và quản lý công ty của mình.
Còn là những chuyên gia truyền đạt lại kiến thức.
Cho các sinh viên chuyên ngành du lịch.
thông tư sáu hai nghìn mười bảy
Chỉ là một trong nhiều ví dụ.
Văn bản quy phạm pháp luật.
Không thể thực hiện được do thiếu tính thực tiễn.
Đối tượng áp dụng thông tư này.
Chỉ là một bộ phận người làm du lịch và lữ hành.
Tuy nhiên thì trước khi thông tư có hiệu lực.
Đã vấp phải nhiều ý kiến phản đối.
Gây hoang mang cho hàng nghìn sếp công ty lữ hành.
Và khó hiểu đối với nhiều người.
Quan tâm đến vấn đề này.
Và chính từ sự phản đối từ những.
nên thông tư sáu hai nghìn mười bảy
Sẽ phải thay đổi.
Cho phù hợp với thực tiễn.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều.
Chiêu thức kiếm tiền.
Của các bệnh nhân tại các phòng khám tư nhân.
Có bác sĩ là người nước ngoài.
Được phóng viên thâm nhập vạch trần.
Và phát sóng trong các bản tin trước.
Trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi tiếp tục.
Ghi nhận phản ánh từ nhiều bệnh nhân khác nhau.
Chỉ vì tin vào những lời quảng cáo.
Tư vấn trên mạng đã bị những.
Phòng khám tư nhân vẽ bệnh.
Làm giá ngay trên bàn mổ.
Và câu chuyện được phóng viên ghi nhận trực tiếp.
Tại phòng khám đa khoa Thành Đức.
Có địa chỉ tại số 5 Khuất Duy Tiến.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau đây. Người đàn ông này đến phòng khám.
Đa khoa Thanh Đức để khám.
Vì bệnh lý giảm ham muốn.
Sau một loạt các xét nghiệm.
Bác sĩ chẩn đoán anh bị.
Viêm tuyến tiền liệt, viêm niệu đạo.
Và viêm bao quy đầu.
Ngay sau đó.
Bác sĩ nước ngoài chỉ định tiểu phẫu chỉnh dây hãm.
Với chi phí 5 triệu đồng.
Nhưng khi lên bàn mổ.
Bất ngờ bệnh nhân còn bị ngã giá.
Làm thêm tiểu phẫu khác.
Hôm trước.
Lúc trước khi lên thì là chỉ là.
Tiểu phẫu cái phần mà.
Cái mật độ nhạy cảm của anh nó lên quá cao.
Đấy thì là nó tiểu phẫu để.
Nó làm cho nó giảm bớt lại.
Xong rồi bắt đầu mới.
Nói về cái phần là.
Cắt bao quy đầu.
Để làm cho nó ngắn lại.
Sau thủ thuật đó là.
Điệp khúc tiêm truyền kháng sinh.
Lặp lại qua nhiều ngày.
Với chi phí mỗi ngày từ 1,2 triệu.
Đến 1,7 triệu đồng.
Nếu mà đủ liệu trình của nó.
Thì phải là đủ 7 ngày.
Đấy, thì là sáng nay là bác sĩ bảo thế.
Thì bây giờ mình có bệnh.
Người ta bảo thế thì sợ chết.
Cháu ấy làm thì làm.
Theo bác.
Sĩ Hà Ngọc Mạnh.
Trưởng khoa nam học Bệnh viện Việt Bỉ.
Với triệu chứng của bệnh nhân là giảm ham muốn.
Mà bác sĩ tại phòng khám Thành Đức.
Lại chẩn đoán ra ba bệnh.
Viêm bao quy đầu, viêm niệu đạo.
Viêm tiền liệt tuyến.
Là chưa điều trị đúng bệnh.
Bởi bệnh viêm tiền liệt tuyến.
Ít khi xuất hiện ở người dưới 40 tuổi.
Nhất là khi họ hoàn toàn khỏe mạnh.
Và không có biểu hiện viêm cấp.
Đánh giá lại những cái bệnh lý.
Ví dụ như là những cái tiền sử.
Liên quan đến hoạt động nghề nghiệp của bệnh nhân.
Ví dụ những cái công việc.
Quá stress chẳng hạn thì nó cũng làm giảm.
Ham muốn tình dục của bệnh nhân.
Rồi sau đó thì mới đánh giá được.
Cái vấn đề là cái tần suất.
Tình dục khi mà chúng ta giảm ham muốn như thế nào?
Rồi sau đó thì chúng ta mới.
Quyết định để làm một cái xét nghiệm.
Về đánh giá về máu, về xét nghiệm về.
Testosterone chẳng hạn, vì là cái ham muốn.
Tình dục là liên quan nhiều đến cái vấn đề.
Hormone sinh dục nam. Sau đó thì chúng ta.
Tính được cái chuyện là.
Nên điều trị như thế nào.
Không chỉ bệnh nhân này.
Mà rất nhiều bệnh nhân khác.
Cũng rơi vào trường hợp tương tự.
Đây là toàn bộ hóa đơn.
Chữa bệnh của một bệnh nhân khác.
Trong hơn 10 ngày điều trị chỉnh lại.
Dây hãm dương vật tại phòng khám.
Đa khoa Thành Đức, anh đã tốn.
Gần 30 triệu đồng. Điều đáng.
Nói là bệnh nhân tiếp tục bị cuốn vào.
Vòng xoáy tuyên truyền.
Điều trị mà không biết ngày nào kết thúc.
Bình thường do mình chưa đạt tải hết dịch gì đấy.
Bảo em là hôm nay là.
Ngày mai đến thì.
Truyền dịch với điều trị thôi.
Rồi bảo cho thuốc.
Chưa thấy rõ, nó mờ mờ.
Thấy tiền điều trị cao.
May mắn là.
Hai thanh niên này đều kịp thời dừng lại.
Khi đã tốn vài chục triệu đồng.
Thế nhưng sẽ còn.
Không biết bao nhiêu người vì tin vào.
Những lời quảng cáo, vẽ bệnh.
Của những người nhân danh bác sĩ.
Đã điều trị cho các bệnh nhân trên.
Mà nhận hậu quả tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, để bệnh nhân tin tưởng điều trị.
Phòng khám này đã dùng những chiêu thức.
Như thế nào? Phóng sự trong bản tin.
Ngày mai sẽ tiếp tục vạch trần chiêu thức vậy.
Quý vị chú ý đón xem. Còn bây giờ thì.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với.
Trường quay phía Nam để cùng cập nhật những.
Tin tức văn hóa xã hội trong nhịp sống 24 trên 7.
Với áp lực gia tăng dân số.
Nhiều trường tiểu học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chuyển từ học 2 buổi.
Thành một buổi một ngày, khiến cho nhu cầu.
Tìm chỗ bán trú tăng cao.
Vì vậy, các cơ sở bán trú ngoài công lập.
Là nơi đáp ứng nhu cầu gửi con.
Của phụ huynh. Tuy nhiên, việc quản lý.
Cấp phép hoạt động cũng như giám sát.
Loại hình này vẫn còn nhiều bất cập.
Thiếu trường lớp, cơ sở vật chất không đủ.
Để tổ chức lớp bán trú là thực trạng diễn ra.
Nhiều năm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ ở các quận huyện ngoại thành.
Nơi tập trung nhiều khu công nghiệp.
Mà ngay cả khu vực nội thành.
Việc tổ chức lớp bán trú còn căng thẳng hơn.
Trường tiểu học An Hội, quận Gò Vấp.
Đã chuyển từ học hai buổi thành học một buổi một ngày.
Do áp lực sĩ số học sinh.
Học sinh của trường thì có.
Trường thì có 86 lớp.
Phòng học thì có 50 mấy phòng thôi.
Về cơ sở vật chất của trường thì không đủ.
Cái nhu cầu bán trú.
Của phụ huynh thì rất là lớn.
Đặc biệt các em học sinh lớp 1 vào.
Các em còn rất là nhỏ.
Với những phụ huynh có con không được học bán trú.
Thì các cơ sở trông giữ trẻ ngoài giờ.
Là một giải pháp buộc phải lựa chọn.
Để không thể nghỉ làm ở nhà để trông con.
Cách khoảng 200 mét so với trường tiểu học An Hội.
Là trường trung học cơ sở Phạm Văn Chiêu.
Quận Gò Vấp.
Có rất nhiều cơ sở bán trú tư thục.
Tại đây các em được ăn uống, ngủ nghỉ và hướng dẫn làm bài.
tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Thành phố Hồ Chí Minh ra văn bản chỉ đạo.
Sở Giáo dục và các quận quyện tổ chức kiểm tra.
Giám sát các cơ sở bán trú tư thục.
Đồng thời các cơ sở bán trú trình đến.
Xã phường để ký cam kết hoạt động.
Như vậy, các cơ sở bán trú tư thục hiện nay.
Hoạt động chỉ theo sự cam kết với xã phường.
Mà không có bất cứ một giấy phép đảm bảo an toàn nào.
Đây cũng là điểm bất cập.
Trong việc quản lý các cơ sở này.
Về phía địa phương.
Và cụ thể là phòng giáo dục đào tạo.
Cũng mong muốn là các cơ quan chức năng.
Có thể là có cái hướng dẫn cụ thể hơn.
Lớp bán trú ở ngoài nhà trường.
Ví dụ cụ thể về.
Cơ sở vật chất.
Về phòng chống dịch bệnh.
Hoặc là về cái mức độ.
Tối thiểu trang bị.
Phương tiện trong lớp.
Cũng như là cam kết với chủ.
Của chủ cơ sở.
Khi mà thực hiện cái tổ chức cái bán trú.
Ở ngoài nhà trường như vậy.
Và cũng có những cái biện pháp.
Chế tài đối với những cái cơ sở này.
Trước nhu cầu.
Gửi con của các bậc phụ huynh.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản.
Chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cùng các quận quyện hướng dẫn.
Các phường kiểm tra hoạt động.
Của các cơ sở bán trú.
Tuy nhiên, bên cạnh việc kiểm tra giám sát.
Thì sớm đưa ra những quy định rõ ràng.
Về cấp phép hoạt động.
Là điều cần thiết.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Và giúp các địa phương.
Không gặp khó khăn khi quản lý.
Các cơ sở này.
Những ngày qua, khách hàng của công ty cổ phần Thế giới Di động.
Đang vô cùng hoang mang trước thông tin.
Địa chỉ email của hơn 5,42 triệu người.
Khoảng 31.000 giao dịch bị lộ.
Điều này một lần nữa cảnh báo.
Thông tin của người dùng.
Đang ẩn chứa rất nhiều nguy cơ.
Thành viên có tên tài khoản.
Đã đăng tải tập tin dữ liệu được giới thiệu.
Là kho thông tin khách hàng của Thế giới di động.
Lên một diễn đàn chuyên trao đổi mua bán.
Các thông tin rò rỉ có tên Red Forum.
File Excel này chứa hơn 31.000 bản ghi.
Liệt kê số thẻ ngân hàng, ngày giờ giao dịch.
Số tiền giao dịch cùng một số thông tin khác.
Tập tin cũng liệt kê điểm thực hiện giao dịch.
Chi tiết tới chi nhánh nào của Thế Giới Di Động.
Hay điện máy xanh.
Các giao dịch được cho là thực hiện vào tháng 6 và tháng 7.
Mặc dù đại diện của Thế giới di động.
Đã lên tiếng phủ nhận và cho rằng.
Tất cả thông tin trên chỉ là bịa đặt.
Nhưng điều đó cũng không thể trấn an khách hàng.
Tìm hiểu các thông tin về vụ việc trên internet.
Trong 2 năm này.
Thì mình cũng có sử dụng.
Để giao dịch với Thế Giới Di Động.
Mình cũng có kiểm tra.
Tài khoản của mình ở trên cái.
Công cụ kiểm tra.
Kiểm tra là có cái thông tin bị rò rỉ.
Thì mình sử dụng thẻ ATM.
nội địa. Khi giao dịch thì gửi.
Mã OTP về cho điện thoại.
Thì khá là an toàn.
Nhưng mà đối với những chủ thể.
Visa hay là giao dịch quốc tế.
Thì vấn đề này.
Nó rất là nguy hiểm cho những cái chủ thể như vậy.
Hệ thống công nghệ thông tin.
Thì nó cũng giống như là cơ thể con người.
Ban đầu thì nó không có bệnh.
Sau thời gian tự nhiên nó phát sinh ra những bệnh.
Chưa kể là còn vấn đề.
Nhân sự, về con người.
Người vào làm việc rồi sau đó nghỉ.
Thì khi mà nghỉ đi thì.
Cũng có khả năng là copy những cái dữ liệu ra.
Thì cái đó là.
Cũng có thể là những nguyên nhân.
Thế Giới Di Động có thể là nhờ một cái đơn vị thứ ba.
Đồng hành cùng với Thế Giới Di Động.
Họ vô họ kiểm tra.
Tạo cái sự là thuyết phục.
Cũng giống như an tâm hơn của khách hàng.
Hiện Cục An ninh mạng đã cử cán bộ kỹ thuật trực tiếp.
Làm việc với Thế Giới Di Động.
Và đang xác minh cụ thể cũng như đôn đốc hướng dẫn doanh nghiệp.
Đảm bảo an toàn thông tin.
Qua vụ việc của Thế giới di động.
Đây cũng là một hồi chuông cảnh báo cho các công ty lớn.
Tài sản thông tin nó là một cái.
Tài sản rất là đặc thù.
Nó không phải giống như tài sản vô hình.
Mà nó có khả năng chia sẻ rất là lớn.
Và chia sẻ rất là nhanh.
Và khi mà mất rồi.
Thì coi như là hoàn toàn là không lấy lại được.
Thành ra đối với tôi thì.
Tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp.
Chúng ta nên có những cái chương trình.
Bảo vệ thường xuyên.
Giám sát thường xuyên, cảnh báo rủi ro thường xuyên.
Để bảo vệ tài sản thông tin của mình.
Một cách tuyệt đối.
Ngoài các yếu tố về kỹ thuật và trách nhiệm của các đơn vị.
Thực hiện giao dịch thanh toán.
Thì người dùng cũng cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Trước khi cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Cho các dịch vụ trên internet.
Bên cạnh đó, người dùng cần có thói quen kiểm tra.
Định kỳ thay đổi các thông tin xác thực.
Để giảm thiểu nguy cơ lộ thông tin cá nhân.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Cảm ơn Coca-Cola.
Đã đồng hành cùng chương trình.
Và bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị và các bạn.
Quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24.
Sau ít phút dành cho quảng cáo.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
lễ hưởng ứng ngày pháp luật việt nam năm hai nghìn mười chín
Được Bộ Tư pháp.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức vào tối ngày hôm qua.
Dòng người di cư khổng lồ.
Từ các nước Trung Mỹ.
Đổ về biên giới Mexico.
Mang theo những giấc mơ Mỹ.
Nhưng miền đất hứa liệu có thực sự tồn tại?
Thưa quý vị và các bạn.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác xây dựng.
Thực thi, bảo vệ pháp luật, ý thức tuân thủ pháp luật.
Góp phần xây dựng nhà nước liêm chính.
Hành động, kỷ cương, sáng tạo, hiệu quả.
Xã hội dân chủ, công bằng, văn minh.
Vào tối ngày hôm qua tại thành phố Hà Nội.
Bộ Tư pháp phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ hưởng ứng Ngày pháp luật.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Qua 5 năm triển khai.
Ngày pháp luật Việt Nam.
Đã trở thành một sự kiện chính trị.
Pháp lý quan trọng.
Huy động được sự tham gia phối hợp của các cấp, các ngành.
Các tổ chức đoàn thể, sự hưởng ứng của toàn dân.
Có sức lan tỏa sâu rộng.
Tạo chuyển biến ý thức tự giác học tập.
Tìm hiểu pháp luật.
Nội dung tổ chức được đổi mới.
Với nhiều mô hình hay, cách làm hiệu quả.
Kết quả thực hiện ngày pháp luật.
Và công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Đã có đóng góp quan trọng trong sự tôn vinh hiến pháp.
Pháp luật, giáo dục ý thức thượng tôn pháp luật.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Của nhà nước, doanh nghiệp, người dân.
Phát biểu tại buổi lễ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Ngày pháp luật đang góp phần xây dựng hình ảnh.
Một nước Việt Nam đổi mới, hội nhập.
Năng động, tôn trọng và đảm bảo.
Thực thi đầy đủ các quyền con người.
Quyền công dân theo đúng tư tưởng.
Dân chủ pháp quyền mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hằng mong muốn. Tuy nhiên.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng ở một số nơi.
Vẫn còn mang tính hình thức, ý thức.
Chấp hành pháp luật trong một bộ phận cán bộ.
Nhân dân chưa cao, hành vi vi phạm.
Pháp luật vẫn còn xảy ra.
Ngay cả trong một số cán bộ công chức.
Thực thi công vụ, việc xây dựng, hoàn thiện.
Tổ chức thi hành pháp luật còn lúng túng.
Nguồn lực đầu tư cho công tác.
Phổ biến giáo dục pháp luật còn hạn chế.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Chú trọng tăng cường hơn nữa.
Đến việc triển khai xây dựng.
Văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Để các luật được ban hành.
Sớm đi vào cuộc sống.
Nâng cao hiệu quả công tác tổ chức.
Thi hành pháp luật, phát huy.
Vai trò chủ động, tích cực.
Tự giác và trách nhiệm nêu gương.
Của đảng viên, cán bộ, công chức.
Viên chức trong học tập.
Nghiên cứu tìm hiểu pháp luật.
Đặc biệt là trong tuân thủ.
Và chấp hành pháp luật.
Để mọi người dân tin tưởng noi theo.
Kỷ luật, kỷ cương.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ, thực chất.
Trong thực thi công vụ gắn với.
Giáo dục đạo đức liêm chính, trách nhiệm.
Giải trình, thực hiện nghiêm.
Các quy định về phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm, chống.
Lãng phí theo tấm gương đạo đức.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh.
Đến việc cần có giải pháp hữu hiệu.
Để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho.
Các tầng lớp nhân dân, coi đây là khâu đột phá.
Trong tổ chức thi hành pháp luật.
Là mục tiêu quan trọng nhất của công tác phổ biến.
Giáo dục pháp luật, mỗi người dân.
Mỗi cộng đồng cần chủ động hơn.
Trong việc nghiên cứu, tìm hiểu, học tập.
Và nghiêm chỉnh chấp hành hiến pháp, pháp luật.
Vì lợi ích của mình và cộng đồng.
Hưởng ứng.
Ngày Pháp luật Việt Nam mỗi.
Người chúng ta phải bằng những.
Hành động cụ thể, thiết thực.
Chung tay góp phần đưa hiến pháp.
Pháp luật đi vào cuộc sống.
Một quốc gia phát triển.
Bền vững cần được xây dựng.
Trên nền tảng pháp lý vững chắc.
Trong đó, tinh thần thượng.
Tôn pháp luật phải được đặt lên.
Hàng đầu. Tinh thần đó.
Không chỉ được tôn vinh trong.
Ngày pháp luật Việt Nam mà.
Phải trở thành nền tảng trong hoạt động.
Của bộ máy nhà nước.
Và của cả hệ thống chính trị.
Phải trở thành nếp sống văn hóa.
Thường xuyên của mỗi người dân.
Mỗi cộng đồng xã hội.
Tại buổi lễ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng.
Phổ biến thi hành bảo vệ pháp luật.
Và tổ chức hưởng ứng ngày pháp luật.
Nhiều tập thể cá nhân đã nhận bằng khen.
Của Bộ trưởng Bộ Tư pháp.
Tại công an thành phố Cần Thơ.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an gồm.
Công an thành phố Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Vừa tổ chức tổng kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2018.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Được triển khai thực hiện gắn với khẩu hiệu.
Hành động chủ động, đổi mới, kỷ cương.
Trách nhiệm, hiệu quả.
Cụm thi đua số 1 tập trung điều tra khám phá.
Hơn 7.400 trong tổng số.
429 vụ phạm pháp hình sự, đạt tỷ lệ bảy mươi chín.

Được củng cố xây dựng như mô hình dân vận khéo.
Cổng rào an ninh trật tự, vùng giáo 30.
Tại hội nghị, các đại biểu đánh giá.
Cao các kết quả đạt được trong phong trào thi đua.
Của cụm, tuy nhiên vẫn còn hạn chế cần khắc phục.
Đó là một số địa phương triển khai.
Công tác thi đua còn mang tính hình thức.
Chưa thật sự phát huy nhân tố mới.
Các đơn vị cũng thống nhất đề nghị tặng cờ thi đua của Chính phủ.
Cho công an thành phố Cần Thơ và công an thành phố Hà Nội.
Đồng thời suy tôn công an thành phố Đà Nẵng.
Làm cụm trưởng cụm thi đua số 1.
Trong phần cuối của chương trình sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh.
Đang trong quá trình suy yếu chậm.
Nên trong đêm nay, thời tiết tại Bắc Bộ.
Sẽ có mưa cục bộ, trời xe lạnh.
Với nền nhiệt độ về đêm giao động.
Từ 16 đến 22 độ.
vùng núi có nơi thấp hơn từ 1 đến 2 độ.
Vì vậy người dân nơi đây cần lưu ý.
Giữ ấm cơ thể trong thời điểm này.
Sang đến ngày mai, mưa có xuống giảm.
Giúp nền nhiệt tăng nhẹ.
Cao nhất ngày ở trong ngưỡng là 24 28 độ.
Riêng Điện Biên và Lai Châu.
Nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là 30 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Đến với Trung Bộ.
Tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa kéo dài cho đến tận Bình Thuận.
Mưa giảm đi đáng kể.
Chỉ còn xuất hiện ở diện giải rác.
Ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
với nền nhiệt độ tăng dần so với thời đoạn trước.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt độ trưa chiều ở trong khoảng là 26 đến 29 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày.
Sẽ là từ 29 đến 32 độ.
Lui xuống phía Nam.
Do rãnh áp thấp dịch chuyển dần về phía nam.
Nên mưa tại khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ.
Cũng sẽ giảm nếu có cũng.
Chỉ xảy ra cục bộ mang tính chất địa phương.
Nên nhiệt độ vì thế cũng có xuống tăng nhẹ.
Ngày đêm tại Tây Nguyên.
giao động từ 18 đến 30 độ.
Còn tại Nam Bộ.
Nhiệt độ giao động trong khoảng là 23 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông.
Quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4.
Quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Đông Bắc cấp 4, nhiệt độ tại cả hai quần đảo.
Giao động từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
đêm và sáng có mưa rào nhẹ.
Trời lạnh, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng.
Từ 20 đến 27 độ.
sáu mươi phút đã trôi qua
và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình
Cũng xin được tạm dừng.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn
xin kính chào tạm biệt
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo